Tối ngày 26 tháng 5 nhận được thông tin của gia đình sản phụ gần sinh nở.
Bị nhà xe khách bỏ giữa đường vì sợ là sẽ sinh trên xe.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi đã kịp thời đến hỗ trợ đưa gia đình sản phụ về đến nhà sinh an toàn.
Anh Lê Kim Khải cùng vợ là Phạm Ngọc Bích đang mang thai gần 9 tháng.
Và con gái 4 tuổi thường trú tại thành phố Cần Thơ.
Đón xe khách từ thành phố Đà Nẵng về lại thành phố Cần Thơ để tiện cho việc sinh nở.
Khi đi đến địa bàn huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi, thấy chị Bích có biểu hiện mệt mỏi, khó chịu.
Nên nhà xe yêu cầu gia đình xuống xe đón xe khác vì sợ sẽ sinh trên xe.
Trong lúc bị bỏ lại nơi đất khách quê người, gia đình anh Khải không biết phải làm sao để trở về quê.
Đành phải đi bộ, trong khi người vợ đang mang bầu gần đến ngày sinh.
Nhận được thông tin trên từ công an thị trấn Sông Vệ, huyện Tư Nghĩa.
Phòng cảnh sát giao thông với tinh thần khi dân cần, khi dân khó có công an.
Đã kịp thời đến hỗ trợ 2 triệu đồng.
Và mua vé xe đưa gia đình anh Khải, chị Bích cùng với con nhỏ lên xe khách.
Để kịp về quê Cần Thơ sinh nở an toàn.